Trên các mẫu vật thu giữ khi khám nghiệm hiện trường.
Nhằm xác định có hay không có ADN lạ.
Để truy nguyên đối tượng gây án về sau.
Vẫn đang được gấp rút tiến hành.
Bởi vì trong hoàn cảnh không có nhân chứng, mục đích.
Thì chứng cứ tìm được tại hiện trường.
Cũng như trên cơ thể nạn nhân.
Là thứ cơ quan điều tra có thể tin tưởng.
Tại thời điểm này, lực lượng trinh sát đã báo tin.
Về thông tin là có một gia đình đồng bào.
Có con gái mất tích.
Và đã mời ngay người thân của cô gái.
Lên trụ sở công an để nhận dạng.
Cô gái tên là La O Thị Chú.
Chú tại xã Phú Mỡ, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Có đặc điểm tương đối giống với tử thi đó.
Và cũng có một vết sẹo dưới chân.
Chị Chú đã bỏ nhà đi từ ngày 21 tháng 7 năm 2018.
Trước thời gian phát hiện ra xác chết khoảng một tháng.
Tôi xuống đây nghe tin dưới xã Sơn Lâm đây.
Bình Nông, thôn Bình Nông, xã Xuân Lộc đây có cái xác chết.
Coi báo các chú rỡ xuống mình tìm cái thể thi thử.
Phải nhận dạng con mình không?
Ngày đó con nó đi thì nói chung mình cũng không nhớ ngày nhớ tháng đó.
Nhưng mà nghĩ nó coi nó bạn bè rủ mình không biết.
Nhưng mà nó đi nó ba đi làm cái gì đó.
Từ đó nó đi miết 1 tháng 2 tháng mà cũng không nghe điện thoại.

nó thay sim đi rồi sao mình cũng không biết đi đâu nữa

tuy nhiên tử thi với chị la o thị chú là một trường hợp đơn giản
Tuy nhiên, tử thi với chị La O Thị Chú cũng không phải là một.
Bởi vì chị Chú có một vết mổ khâu dài ra mặt ở phía trái.
Không giống với vết thương của tử thi.
Và lại cơ quan điều tra cũng chưa làm rõ được tung tích của nạn nhân.
Thì lúc này đã tìm ra một mắt xích quan trọng của vụ án.
Theo nguồn tin trinh sát đi xác minh.
Số điện thoại 01628 885 088 báo về.
Là đã xác minh được chủ số thuê bao.
Là một người đàn.

Ở huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Như vậy, 5 ngày sau khi phát hiện ra xác chết.
Tại dãy keo thuộc khu vực thị xã Sông Cầu.
Cơ quan điều tra đã khoanh vùng được kẻ gây án.

Xác định được là cái tên tuổi, chỉ xác định được là cái đặc điểm nhân dạng của những đối.
Tượng người thanh niên đó bọn bắt đi xe đội mũ, đội bịt khẩu trang. Có một số chúng cung cấp là.
Cái đối tượng này đã từng tới đây và từng ở cái nhà của cái người đồng bào đó và đó ghi số điện.
Thoại lại trên vách tường, là mình so sánh ra là coi như là cái số điện thoại đó trên ghi lại trên.
Vách tường để lại trên vách tường của người dân á, thì nó phù hợp với cái số điện thoại mà đã gọi cho cái đồng chí công an đấy.